Trước tình trạng môi trường nước Hồ Hoàn Kiếm ngày càng ô nhiễm nặng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đã lấy ý kiến đóng góp của các chuyên gia.
Nhà khoa học cho phương án cải tạo môi trường nước hồ.
Các ý kiến đều cho rằng việc cải tạo môi trường nước Hồ Hoàn Kiếm là việc làm rất cần thiết.
Sự ô nhiễm của nước Hồ Hoàn Kiếm có thể thấy rõ bằng cảm quan.
Nhiều vị trí nước trong hồ chuyển sang màu đỏ, mật độ tảo lớn.
Qua xét nghiệm chất lượng nước, độ pH luôn ở mức cao, hàm lượng BOD, COD gấp gần 2 lần so với quy chuẩn cho phép.
Lòng hồ bị bồi lắng lớp bùn dày từ 0,4 m đến 1,06 m, chứa nhiều kim loại nặng và khí độc.
Ảnh hưởng tới môi trường sống của những sinh vật dưới hồ. Cái cải tạo Hồ Gươm ấy, tôi cho là ở cái giai đoạn này là hết sức cần thiết. Như tôi nói là nếu như không cải tạo thì một vài chục năm sau thì Hồ Gươm, nếu mà nói theo cái kiểu chuyên môn nó là Hồ Gươm chết, trở thành đầm lầy. Đánh giá thì Hồ Gươm nó đang ở.